Phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới thời tiết nói chung ít biến động.
Phổ biến có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong khoảng 27 ba mươi độ.
Từ ngày 19 tháng 10, có khả năng chịu tác động của không khí lạnh mạnh từ phía Bắc di chuyển xuống phía Nam.
Nên từ chiều và đêm 19 tháng 10 có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to, mưa rất to. Đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn dông.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng ít mưa, có nắng nhiều.
Trong 2 ngày tới. Sau đó sẽ có mưa rông do tác động của rãnh mây rông từ phía bắc dịch chuyển xuống.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động trong khoảng 27 ba mươi độ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi thấp hơn, trời rét nhẹ.
Trong khi đó các tỉnh thành miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai, mưa lớn tập trung ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào.
Sau đó từ đêm 18 sang ngày 19 tháng 10.
Vùng mưa lớn sẽ mở rộng lên các tỉnh phía Bắc.
Người dân đề phòng với tố lốc và gió rất mạnh trong cơn rông.
Cũng như nguy cơ ngập úng vùng trũng thấp ven sông, sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi.
Do có mưa nên nhiệt độ ở mức thấp, ngày đêm ở dưới ngưỡng 29 độ.
Còn các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa lớn kéo dài tập trung ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Tình trạng ngập úng còn xảy ra tại nhiều địa phương.
Từ 19 tháng 10, mưa giảm dần về diện và lượng.
Về nhiệt độ, tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi phổ biến từ 26 đến 29 độ.
Và trong khoảng 29 ba mươi một độ ở các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Cũng do ảnh hưởng của rìa nam giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió Tây Nam.
Nên khu vực Tây Nguyên có mưa, mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong cơn dông cần đề phòng gió giật mạnh, với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 27 ba mươi độ.
Còn các tỉnh thành miền Nam, những cơn mưa xảy ra.
Nhiều nơi, cục bộ có mưa to đến rất to, tập trung vào chiều tối.
Người dân đề phòng ngập úng vùng trũng thấp.
Về nhiệt độ, cao nhất trưa chiều giao động từ 30 đến 33 độ.